Xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba bộ bầu cua đã qua sử dụng, số tiền gần 24 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển qua tin tức văn hóa xã hội, nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2000.
Vừa qua, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã đến thăm, chúc mừng lễ Giáng sinh 2019.
Tại Tòa Giám mục Cần Thơ và các nhà thờ, Hội Thánh cơ sở thờ tự.
Trên địa bàn quận Ninh Kiều và quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại các nơi đến, lãnh đạo công an thành phố đã ân cần thăm hỏi.
Và gửi lời chúc mừng Giáng sinh đến các vị giám mục, linh mục, mục sư.
Và bà con giáo dân trên địa bàn, trân trọng và ghi nhận những đóng góp tích cực.
Của các vị chức sắc đồng bào Công giáo Tin lành trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố thời gian qua.
Nhân dịp này, đồng chí Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ đã thông tin tóm tắt.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố cùng những kết quả nổi bật.
Của lực lượng công an trong lĩnh vực giữ gìn an ninh trật tự trong năm hai nghìn.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, các vị giám mục linh mục sẽ tiếp tục.
Vận động hướng dẫn bà con giáo dân đoàn kết thực hiện tốt hơn nữa các phong trào.
Thi đua yêu nước, xây dựng nông thôn mới, toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Sống tốt đời đẹp đạo, góp phần giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp.
Vừa qua tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hà Tiên, Kiên Giang đã diễn ra lễ truy điệu.
Và an táng 262 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện, chuyên gia Việt Nam đã hy sinh.
Trong cái thời kỳ chiến tranh ở Campuchia đợt 24 năm 2000.
Tại lễ truy điệu, các đại biểu tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh cao cả.
Của các anh hùng liệt sĩ vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Những người con ưu tú của đất nước đã ngã xuống nơi chiến trường Campuchia.
Vì tình hữu nghị quốc tế cao cả.
Sự hy sinh cống hiến của các liệt sĩ đã tô thắm cho đại hoa chiến thắng.
Của dân tộc Việt Nam, góp phần viết nên trang sử vẻ vang cho đất nước.
Lãnh đạo tỉnh Kiên Giang cho rằng, mặc dù đã có nhiều nỗ lực trong công tác tìm kiếm.
Cất bốc hài cốt liệt sĩ, nhưng vẫn còn nhiều hài cốt liệt sĩ chưa được tìm thấy.
Trên đất bạn và địa bàn của tỉnh.
Do đó, công tác quy tập tìm kiếm hài cốt các liệt sĩ trong thời gian tới.
Phải được tiếp tục thực hiện nhanh hơn và trách nhiệm cao hơn nữa.
Đồng thời địa phương tiếp tục quan tâm chăm lo tốt hơn cho các gia đình chính sách.
Sau lễ truy điệu và lễ dân hương, tỉnh Kiên Giang đã tổ chức an táng 262 hài cốt liệt sĩ.
Theo nghi thức quân đội tại khuôn viên nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hà Tiên.
Chào mừng thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 12.
Và Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tối qua ngày 17 tháng 12, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc hội diễn văn nghệ quần chúng.
Năm 2020, thiết thực chào mừng các sự kiện trên.
Hội diễn văn nghệ quần chúng của Công an tp Hcm năm nay.
Với mục đích giáo dục về truyền thống lịch sử cách mạng của Đảng.
Của dân tộc và của ngành công an, từ đó nâng cao lòng yêu ngành mến nghề.
Cho toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an thành phố.
Và thực hiện có hiệu quả cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Tại vòng chung kết năm nay, 20 chương trình văn nghệ xuất sắc đại diện.
Cho 10 cụm thi đua trong Công an tp Hcm chính thức khởi động.
Với không khí sôi nổi phấn khởi.
Các tiết mục biểu diễn được dàn dựng công phu, đầu tư kỹ lưỡng.
Với hình thức thể hiện đa dạng sáng tạo, gắn với những ca khúc viết.
Về lực lượng công an nhân dân, ca ngợi sự hy sinh thầm lặng.
Và niềm tự hào là chiến sĩ công an.
Trước đó, qua hội diễn cấp cụm thi đua đã có 58 trên 59 đơn vị.
Thuộc công an tp hcm với hơn 1.200 lượt cán bộ chiến sĩ.
Là diễn viên không chuyên tham gia 260 tiết mục.
Lễ bế mạc và trao giải thưởng sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 12.